Sáng nay ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Hải Phòng cho biết, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 8 đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước với số lượng lớn.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2015 đến năm 2017, Lê Thanh Phong ở xã Tân Tiến là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Duy Mạnh, trụ sở tại xã Hồng Phong, huyện An Dương, vừa ra tù đã tổ chức thành lập công ty.
Đồng thời mua lại chức danh của khoảng 50 công ty, lập các công ty ma, thuê người đứng tên giám đốc để thực hiện hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Sau khi đã thu thập đủ các chứng cứ, Công an thành phố Hải Phòng đã đồng loạt bắt giữ cả 8 đối tượng có liên quan đến hành vi trên.
Theo thống kê sơ bộ, 16 trong số 50 công ty ma của Phong tại cơ quan thuế cho thấy đến ngày 29 tháng 1 năm 2018, số hóa đơn giá trị gia tăng xuất bán của các công ty này là 16.
6.273 hóa đơn.
Số tiền hàng hóa, dịch vụ ghi khống trên hóa đơn là hơn 5.600 tỷ đồng, tương ứng với số tiền thuế VAT là hơn 560 tỷ đồng.
Lực lượng công an đang tiếp tục làm rõ để xử lý trước pháp luật.